Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lùi xe tải khiến ba mẹ con đi trên xe máy tử vong.
Xảy ra trên quốc lộ 1A qua địa phận xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu vào chiều ngày hôm qua.
Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã tạm giữ hình sự đối với Trần Hữu Dương.
Tài xế xe tải để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trần Hữu Dương khai đã dừng xe ở một quán ăn để ăn cơm, sau đó lái xe đi được khoảng 200 m.
Thì phát hiện bỏ quên điện thoại ở quán ăn nên phanh xe đột ngột rồi lùi xe lại để lấy điện thoại.
Do không nhìn thấy xe máy từ phía sau chạy tới nên cú lùi xe đã gây ra tai nạn.
Đâm ngã cuốn xe máy cùng ba người vào phía sau gầm xe tải.